Không mâu thuẫn với nạn nhân, nhưng khi bạn gọi điện rủ đi đánh người, một đối tượng tượng ở huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tham gia đánh người gây thương tích rồi bỏ trốn, nhưng bị bắt sau hơn 4 tháng gây án.
Đối tượng bị bắt là Danh Hoàng Cát, 21 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc giữa anh Võ Đức Minh và Võ Út Mót nên ngày 30 tháng 6, Mót đã rủ Cát cùng một số đối tượng chặn đường đánh anh Đức.
Khi anh Đức chở vợ vừa ra khỏi công ty ở khu công nghiệp Nhơn Trạch 1 thì bị nhóm của Mót dùng tay và hung khí đánh gây thương tích 11% rồi bỏ trốn.
Các đối tượng đã lần lượt bị công an bắt, riêng Cát đã nhanh chân bỏ trốn.
Đến chiều tối ngày 14 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Cát khi đang lẩn trốn trên địa bàn ấp 1 xã Phú Thạnh.